Truyền thống của bà con người đồng bào dân tộc Stiêng, Mơ Nông nơi đây. Trảng cỏ Bù Lạch được xem là một kiệt tác của tạo hóa.
Đây là một cụm gần 20 trảng cỏ lớn nhỏ khác nhau với diện tích khoảng 500 hecta, được bao bọc bởi màu xanh của cánh rừng nguyên sinh.
Trong đó, Trảng Cỏ lớn nhất có diện tích khoảng 140 hecta.
Cỏ ở đây chủ yếu là cỏ kim, cỏ chỉ, mềm mại.
Theo nghiên cứu của các nhà khoa học, trước đây Trảng Cỏ là một vùng đất hóa thạch.
Trải qua hàng triệu triệu năm, thiên nhiên kịp phủ lên một lớp đất đủ để cung cấp nguồn dinh dưỡng cho cỏ dại sinh sôi nảy nở.
Trong những tháng mùa mưa, Trảng Cỏ tạo ra một không gian xanh mướt giữa rừng xanh.
Với khung cảnh rộng lớn, khí hậu trong lành, mát mẻ và đặc biệt là vẻ đẹp hoang sơ đã khiến Trảng Cỏ này trở thành một lựa chọn trên bản đồ hành trình du lịch của nhiều du khách.
Trảng cỏ Bù Lạch cũng được nhiều đoàn làm phim chọn làm nơi thực hiện các cảnh quay.
Các MV ca nhạc. Em thấy khu du lịch Trạm Cỏ Bù Lịch này.
Đẹp, không khí thì trong lành mát mẻ. Em đã được đi du lịch rất là nhiều nơi rồi và khi mà đến tới khu Trảng Cọ Bù Lịch này, em cảm thấy nơi đây có một nét rất là riêng, rất là đặc biệt, nó khiến mình gần gũi và hòa mình với thiên nhiên hơn. Nhưng mà có một điểm rất là băn khoăn, đó là con đường đi từ quốc lộ vô tới trong này nó rất là gập ghềnh và khó khăn. Em nghĩ nếu như được tỉnh Bình Phước đầu tư kỹ hơn một chút nữa thì có lẽ nó sẽ thu hút thêm nhiều khách du lịch đến đây hơn.
Cách Trảng Cỏ Bù Lạch chưa đầy 10 km là ngọn thác đứng nổi tiếng với vẻ đẹp độc đáo, một trong những thác kỳ vĩ của tỉnh Bình Phước.
Vị trí thác nằm trên dòng chảy của suối Đắc Qua, thuộc địa phận xã Đoàn Kết và xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng.
Thác đứng cao chừng 6 mét, rộng khoảng 10 mét, tuôn chảy qua tầng đá.
Với nhiều khối đá hình lục lăng xếp chồng lên nhau, cùng các cột đá lớn hình trụ ghép nối với nhau một cách tự nhiên, tạo thành vách dựng đứng.
Có lẽ cái tên thác ra đời từ đặc điểm đó.
Giữa màu xanh bạt ngàn của rừng cây và nương rẫy, cách thác Bứng chừng vài trăm mét, du khách đã nghe thấy tiếng thác nước reo vang.
Thác tuy không cao nhưng lại có dòng chảy mạnh mẽ, ầm ào đổ xuống những tảng đá phía dưới.
Tung lớp bụi mù hơi nước.
Vào mùa mưa, thác đứng toát lên vẻ hùng mạnh, cuộn trào, tiếng thác âm vang cả một góc rừng.
Đến mùa khô, thác lại có vẻ hiền hòa hơn, đều đặn đổ xuống dòng nước trắng xóa, uốn lượn quanh những khe đá.
Dưới chân thác đứng còn có muôn vàn tảng đá lớn nhỏ nhấp nhô theo dòng Đắk Qua, trải dài như vô tận.
Hai bên bờ là những thảm cỏ, tán cây cổ thụ che rợp bóng mát, điểm tô lác đác những chùm hoa phong lan.
Hay những khóm hoa dại li ti khoe sắc thắm.
Ngoài Trảng Cỏ Bù Lạch, Thác Đứng, ở Bình Phước còn có nhiều danh thắng để du khách tìm đến tham quan, khám phá.
Như Thác Voi, Thác Đắc Mai, núi Bà Rá, vườn quốc gia Bù Gia Mập, lòng hồ thủy điện Thác Mơ.
Đều là những điểm đến hấp dẫn, cuốn hút bởi nét hoang sơ mới lạ.
Tuy nhiên, nếu nói về tiềm năng phát triển ngành du lịch, thì thế mạnh của Bình Phước có.
Có lẽ chính là các địa chỉ đỏ, các di tích lịch sử cách mạng.
Khu bảo tồn văn hóa dân tộc Stiêng Sóc Bom Bo ở xã Bình Minh, huyện Bù Đăng.
Luôn gợi sự tò mò, thích thú và muốn được một lần tìm đến với những ai đã từng nghe ca khúc.
Tiếng chày trên sóc Bom Bo của cố nhạc sĩ Xuân Hồng. Cách mạng cân gạo nhiều để đánh Mỹ, sóc bom bo sẵn có chảy đây, người bom bo sẵn có đôi bàn tay với tình yêu nước và thù giặc ngày ngày. Nhắc tới Bom Bo là nhắc tới kỳ tích giã gạo đưa quân năm xưa của bà con người.